Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua 30 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử lưu động đối với bị cáo Lê Huy Bình.
Sinh năm 1965, trú tại thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình về tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, ngày 12 tháng 11 2014, Bình vào nhà anh Trần Xuân Sơn và chị Phan Thị Kết ở thôn 3, xã Blá, huyện Bảo Lâm lấy trộm 3 bao cà phê trọng lượng 89 kg, trị giá 1.780.000 đồng của gia đình.
Khi bị vợ chồng anh Sơn phát hiện chi hô đuổi theo, Bình đã quay lại dùng dao tự chế đâm nhiều nhát vào người anh Sơn, chị Kết.
Kết quả giám định, anh Sơn bị thương tích 12%, chị Kết bị thương tích 33%.
Ngoài hành vi phạm tội trên, trong thời gian từ ngày mùng 2 tháng 11 đến ngày mùng 9 tháng 11 2014, Lê Huy Bình đã thực hiện chót lọt 3 vụ trộm cà phê, một vụ trộm cắp máy xay cà phê của các hộ dân trên địa bàn huyện Bảo Lâm và thành phố Bảo Lộc với tổng trị giá tài sản hơn 18 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân huyện Bảo Lâm đã tuyên phạt Lê Huy Bình 10 năm tù giam và bồi thường thiệt hại cho gia đình anh Trần Xuân Sơn hơn 53 triệu đồng.